Đại sứ quán Colombia tại Việt Nam đã giới thiệu những điểm du lịch đặc sắc của đất nước này như thành.
Phố nổi tiếng Bogota, Medellin, Cali, các lễ hội Carnival đầy màu sắc và thiên nhiên trù phú vùng.
Santa Marta của đất nước Mỹ Latin này. Thông qua buổi hội thảo, Đại sứ quán Colombia mong muốn được.
Hợp tác với các công ty lữ hành, các khách sạn để có thể tạo ra những chương trình tour phù hợp cho.
Du khách Việt Nam, góp phần thúc đẩy du lịch và văn hóa hai nước phát triển, Colombia đang triển khai.
Các thỏa thuận với Việt Nam tiến hành các dự án hợp tác trong lĩnh vực du lịch.